Thưa quý vị, mở đầu bản tin 113 online ngày hôm nay sẽ là thông tin mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
Tòa nhân dân tỉnh Khánh Hòa sáng ngày 15 tháng 11 đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Trí Doãn, 42 tuổi, trú tại tổ dân phố Thuận Hòa, phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa.